Kiểm tra nhiều điểm sửa xe tại thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện 11 cơ sở kinh doanh linh kiện không rõ nguồn gốc và có dấu hiệu độ chế xe trái phép.
Lực lượng công an đã thành lập nhiều tổ công tác kiểm tra bất ngờ nhiều điểm sửa xe và kinh doanh phụ tùng linh kiện xe mô tô, xe máy.
Tại các quận 1, 10, 11, 12, Tân Phú, Gò Vấp, Phú Nhuận và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra phát hiện 11 cơ sở có dấu hiệu kinh doanh thêm các dịch vụ, thay đổi các đặc tính của xe, độ xe.
Là những chiếc xe mô tô được thay đổi kết cấu, dùng vào mục đích đua xe tạo tiếng ồn lớn.
Hầu hết các chủ cơ sở đều không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ các mặt hàng trong cửa hàng.
Lực lượng chức năng đã lập hồ sơ bàn giao cho công an địa phương tạm giữ tăng vật xử lý theo quy định.
Cùng ngày, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang củng cố hồ sơ xử lý đối với một cơ sở massage ở khu phố Thạnh Hòa B, An Thạnh, thành phố Thuận An do có nữ nhân viên thoát y phục vụ khách.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại một số phòng của cơ sở này có các nhân viên nữ thoát y phục vụ khách đến sử dụng dịch vụ massage.
Làm việc với cơ quan chức năng, đại diện cơ sở chưa xuất trình được giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh, không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện, không xuất trình được hợp đồng lao động của 11 nhân viên đang làm việc tại đây.
Công an thành phố Thuận An đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 3 nhân viên về hành vi khiêu dâm, đồng thời củng cố hồ sơ xử lý đối với cơ sở này theo đúng quy định. Vào chiều ngày hôm
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Quốc Toàn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
0 giờ ngày 18 tháng 7, người đàn ông sinh năm 1962 đang đứng bán xăng tại cửa hàng xăng dầu số 34 trên đường Nguyễn Thị Thập, phường 5, thành phố Mỹ Tho, thì đối tượng Toàn đi xe máy đến và dùng dao khống chế đe dọa người bán xăng đưa 47 triệu đồng.
Gây án xong, đối tượng lên xe bỏ đi nhưng đã bị nạn nhân cầm thanh kim loại.
Đập vào gáy, Toàn quay lại dùng dao đâm vào lưng người bán xăng rồi tẩu thoát.
Vào chiều cùng ngày, đối tượng đã bị bắt giữ khi cố thủ trong một quán cà phê trên đường Nguyễn Thị Thập.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng có biểu hiện ngáo đá.
Một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy khối lượng lớn từ huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào vào Việt Nam vừa bị lực lượng chức năng Điện Biên triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng ngày hôm nay tại khu vực Cảnh Khậy thuộc địa phận bản Pa Thơm, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, Bộ đội Biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ Quàng Văn Choi, chú tỉnh Phong Sa Lì, Lào, đang tàng trữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, khoảng 50 gram heroin cùng một số tang vật khác có liên quan.
Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới trú cùng bản thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam, giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính.
Khi Choi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được đối tượng cướp tài sản của người chạy xe ôm tại thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh khi đối tượng này đang lẩn trốn tại cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Thê, 24 tuổi, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 7, khi nạn nhân đang đứng chờ khách thì Thê yêu cầu trở đến công ty điện gió Trung Nam tại ấp Bào Sen, xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải.
Khi tới đoạn đường vắng, Thê dùng hung khí tấn công nạn nhân rồi cướp xe máy tẩu thoát. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu với vết thương nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án giết người cướp tài sản, sau đó tập trung điều tra và đã bắt giữ được thủ phạm sau hơn 5 ngày xảy ra vụ việc.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, cháy đã xảy ra tại căn nhà ở phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Lực lượng chức năng công an quận Hoàn Kiếm và Ba Đình đã giải cứu thành công 4 người bị mắc kẹt.
Thời điểm trên, nhận được tin báo cháy tại nhà dân ở địa chỉ số 378 Phúc Tân, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng đến hiện trường cứu người bị nạn.
Lực lượng chức năng triển khai dập tắt đám cháy, đồng thời cứu 4 người trong nhà.
Ra ngoài an toàn và đưa đi cấp cứu. Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Cho đến thời điểm hiện tại, ba nạn nhân sức khỏe bình thường, một nạn nhân bị bỏng hiện đang điều trị tại bệnh viện 103.
Việc sử dụng vũ khí tự chế để săn bắt, bảo vệ mùa màng nương rẫy vẫn còn là thói quen của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là ở các xã, các bản vùng sâu, vùng xa trên huyện biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Xác định rõ, vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có vai trò rất quan trọng trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự vùng biên giới.
Thời gian vừa qua, công an chính quy tại các xã ở huyện Tây Giang đã có những cách làm hay, những việc làm thiết thực, tạo được lòng tin đối với người dân, góp phần thực hiện hiệu quả công tác này.
Nhờ nắm chắc địa bàn cơ sở, hiểu được trong nhân dân vẫn còn nhiều người tàng trữ súng săn, súng tự chế để bảo vệ mùa màng, săn bắn thú rừng, Công an xã Giang, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã thường xuyên phối hợp với cán bộ.
Thôn bản, già làng tổ chức những buổi tuyên truyền, phổ biến pháp luật như thế này để vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mặc dù đối với đồng bào dân tộc thiểu số, những vũ khí này là công cụ mưu sinh chính trong gia đình. Thế nhưng qua buổi tuyên truyền, nhiều người đã nhận thức được sự nguy hiểm của việc sử dụng súng và tự giác giao nộp.

Cùng ở cùng làm, cùng nói tiếng Cơ Tu, công an các xã đã khéo léo tuyên truyền và thực hiện hiệu quả công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Chúng tôi là với vai trò là lực lượng công an chính quy thì để nắm được cái tình hình một.
Đã công bố 10 công dân đầu tiên được chính thức phê duyệt tài khoản định danh điện tử và tiến hành xác thực, phê duyệt các tài khoản định danh điện tử tiếp theo trong thời gian tới.